Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho việc người lao động di chuyển đến làm việc tại thành phố.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã xây dựng và ban hành phương án tổ chức vận chuyển người lao động.
Đến thành phố làm việc trong tình hình mới.
Theo đó, việc vận chuyển người lao động bằng đường bộ sẽ có ba phương thức.
Phương thức thứ nhất, đơn vị sử dụng lao động tự tổ chức cách gửi phương án đến các cơ quan đầu mối.
Để rà soát tổng hợp, gửi Sở Giao thông Vận tải thành phố xem xét triển khai cấp giấy nhận diện.
Có mã QR cho xe và thông báo đến các tỉnh thành phố về kế hoạch.
Xe trả khách tại bến xe miền Đông, bến xe miền Tây, người lao động từ bến xe về nơi cư trú bằng xe taxi.
Đã được Sở Giao thông Vận tải thành phố cấp phép hoặc xe trung chuyển đã được doanh nghiệp đăng ký trước đó.
Phương thức thứ hai, ban quản lý khu chế xuất, ban quản lý khu công nghệ cao sẽ tổng hợp nhu cầu.
Của các đơn vị mình quản lý để phối hợp với công ty cổ phần xe khách Phương Trang xây dựng kế hoạch vận chuyển.
Khi được chấp thuận triển khai, xe chỉ được trả khách tại địa điểm đã đăng ký trong kế hoạch.
Phương thức thứ ba, tổ chức tuyến xe khách cố định đi từ bến xe khách ở các địa phương đến thành phố Hồ Chí Minh.
Với tần suất tối đa chỉ 4 chuyến một ngày trên một tuyến.
Các đơn vị vận tải đảm nhận khai thác trên từng tuyến do Sở Giao thông Vận tải thành phố thống nhất.
Với Sở Giao thông Vận tải tỉnh, thành phố liên quan, cấp giấy nhận diện trước khi thực hiện.
Giá vé sẽ được doanh nghiệp kê khai niêm yết phù hợp quy định.
Thời gian thực hiện, giai đoạn 1 từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 31 tháng 10 sẽ triển khai vận chuyển bằng đường bộ.
Theo các phương thức 1 và phương thức 2.
Giai đoạn 2 sẽ triển khai vận chuyển thêm phương thức 3 khi có kế hoạch, phương án và hoạt động đường bộ liên tỉnh.
Của Bộ Giao thông Vận tải, dự kiến từ ngày 1 tháng 11 trở đi.
Còn đối với phương thức đón người dân bằng đường sắt và đường hàng không sẽ thực hiện theo kế hoạch phương án.
Của Bộ Giao thông Vận tải.
Ngoài ra, quy định chung đối với người lao động khi trở lại thành phố là khi mua vé và lên xe.
Phải xuất trình giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín trong vòng 72 giờ.
Giấy xác nhận đã được tiêm vaccine mũi một đủ 14 ngày hoặc giấy xác nhận là người khỏi bệnh covid mười chín.
Có xác nhận của cơ quan y tế.